Kính chào quý vị và các bạn.
Do hội tụ gió có xu hướng hoạt động mạnh dần.
Kết hợp với rãnh áp thấp nên 3 ngày tới.
Mưa rông tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ cũng sẽ gia tăng.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá, gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xuất hiện lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi và ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Mưa nhiều nên nền nhiệt có xu hướng giảm nhẹ.
Ngày đêm giao động từ 24 đến 34 độ, nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Ba ngày tới cũng có mưa rông trên diện rộng.
Cục bộ có điểm có mưa vừa đến mưa to, kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân nơi đây cần đề phòng với khả năng xảy ra lũ quét và sạt lở đất nguy hiểm.
Nền nhiệt trên khu vực cũng có xu hướng giảm nhẹ.
Cao nhất chỉ trong ngưỡng là 31 ba mươi bốn độ.
Đối với các tỉnh miền Trung, đây là khu vực ít mưa, nắng nhiều nhất trên cả nước.
Trong 3 ngày tới, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Duy trì nắng nóng và nắng nóng gai gắt.
Với mức nhiệt độ trưa chiều đạt ngưỡng là.
ba mươi bốn đến ba mươi bảy độ
Người dân nơi đây vẫn cần đề cao cảnh giác.
Với hỏa hoạn và cháy rừng rất dễ xảy ra.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên cũng có nắng nóng.
Với mức nhiệt cao nhất duy trì ở ngưỡng là.
Đến 36 độ.
Chỉ riêng phần từ Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Cường độ nắng có phần suy giảm do có mưa rông rải rác.
Với mức nhiệt là 32 ba mươi năm độ.
Tuy mưa không nhiều nhưng người dân vẫn cần đề phòng.
Với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Ở vùng cao Tây Nguyên, do chịu ảnh hưởng.
Của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Nên vẫn duy trì mưa rào và rông rải rác.
Vào lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, xét, gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực vẫn giao động.
Ở mức là 20 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Ba ngày tới, tại đây cũng chịu ảnh hưởng.
Của gió mùa Tây Nam.
Nên tiếp tục có mưa rông vào lúc chiều tối.
Có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Kèm tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Về nhiệt độ thì nền nhiệt tại đây.
Vẫn duy trì trong ngưỡng là
Đến 33 độ.